Bộ trưởng Du lịch của 10 nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vừa thông qua tuyên bố về tăng cường hợp tác nhằm hồi sinh ngành du lịch.
Khu vực ASEAN nhất trí cam kết với một kế hoạch phòng ngừa, trong đó từng nước chia sẻ thông tin thông qua nhóm liên lạc khủng hoảng du lịch ASEAN.
Đồng thời tìm kiếm hợp tác từ các tổ chức quốc tế để cùng nhau phục hồi ngành du lịch sau đại dịch COVID-19.
Việc phục hồi từ đại dịch là điều thiết yếu trước khi ngành du lịch có thể tái khởi động trong khu vực.
Do đó, các thành viên không thảo luận về chính sách thị thực nhập cảnh cho phép công dân ASEAN tự do đi lại giữa các nước.
Theo Bộ trưởng Du lịch và Thể thao Thái Lan Phiphat, nếu chưa phát triển được vaccine phòng chống COVID-19 trong năm nay.
Tất cả các thành viên ASEAN nhất trí áp dụng các tiêu chuẩn chung, trong đó nhấn mạnh vào những biện pháp giãn cách xã hội.
Cũng như là an toàn và vệ sinh trong các dịch vụ du lịch.
Nhằm ổn định thị trường dầu mỏ và hỗ trợ các nhà sản xuất nội địa, Bộ Tài chính Mỹ đã thông báo chính quyền nước này.
Đang nghiên cứu khả năng thu lại từ thị trường vài trăm triệu thùng dầu để dự trữ.
Các công ty dầu mỏ của Mỹ hiện không có đủ kho chứa để trữ dầu thô và đã bắt đầu trữ dầu trong khu dự trữ dầu mỏ chiến lược quốc gia.
Bộ Năng lượng Mỹ đã bắt đầu đàm phán với 9 công ty dầu mỏ của Mỹ để ký kết hợp đồng cung cấp cho những công ty này kho chứa trong khu dự trữ quốc gia.
Cơ quan thông tin năng lượng Mỹ cho biết dự trữ xăng dầu của Mỹ trong những ngày qua đã sụt giảm 3,7 triệu thùng.
Từ mức cao kỷ lục trong tuần trước.
Giá dầu mỏ thế giới tăng trở lại trong phiên giao dịch ngày hôm nay sau khi các kho dự trữ dầu thô của Mỹ tăng ít hơn dự kiến.
Cục Phát triển Nông thôn Hàn Quốc đang chuẩn bị cho vụ thu hoạch giống lúa Asemi đầu tiên.
Do cục này phát triển vào đầu tháng 5 tới tại vùng sa mạc Sariat thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Dự án nghiên cứu phát triển giống lúa ASEMI thuộc khuôn khổ dự án hợp tác kỹ thuật nông nghiệp giữa Hàn Quốc và UAE.
Giống lúa này đã được gieo xạ vào ngày 25 tháng 11 năm 2019.
Dự đoán sản lượng thu hoạch đạt khoảng 800 kg trên 1.000 m2, tăng hơn 40% so với gieo trồng trong nước.
Các nhà khoa học nhận định giống lúa Asemi cho năng suất cao.
Một phần có thể do lượng ánh sáng trong ngày của vùng sa mạc khô cằn phù hợp với giống lúa này.
Viện Dị ứng và các bệnh truyền.
Quốc gia Mỹ cho biết các bệnh nhân mắc COVID-19 nặng được sử dụng thuốc chống virus Remdesivir.
Đã phục hồi nhanh hơn 31% so với các bệnh nhân dùng placebo.
Cơ quan chức năng của Mỹ có thể sẽ sớm cấp phép sử dụng loại thuốc này.
Remdesivir là một trong số các loại thuốc thử nghiệm đầu tiên trong phác đồ điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh nhân sử dụng thuốc thử nghiệm trung bình mất 11 ngày để phục hồi.
So với khoảng thời gian 15 ngày ở những bệnh nhân không dùng thuốc thử nghiệm.
Trong các nghiên cứu, thuốc này đã cho thấy hiệu quả trong việc ức chế sự phát triển của virus corona.
Gây bệnh tương tự như COVID-19, bao gồm hội chứng suy hô hấp cấp nặng SARS và hội chứng hô hấp Trung Đông MERS.
Thuốc này được điều chế với mục đích ban đầu để điều trị virus Ebola, song không thành công.
Hiện cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm của Mỹ vẫn chưa phê chuẩn bất cứ loại thuốc nào trong điều trị COVID-19.
Hiện Mỹ đã lên kế hoạch đẩy nhanh việc bào chế vaccine với mục tiêu có 100 triệu liều vào cuối năm 2020. 12 tình nguyện viên đầu tiên ở Đức đã được tiêm vaccine thử nghiệm phòng virus SARS-CoV-2. Thử nghiệm do công ty công nghệ BioNTech tiến hành. Các thử nghiệm giai đoạn 1.
Thử nghiệm lâm sàng thứ ba sẽ có sự tham gia của hàng nghìn người.
Và kết quả thử nghiệm giai đoạn này là bản lề quan trọng, mở đường cho việc xin phê duyệt vaccine.
Cuộc chiến với đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức.
Tạp, hôm nay thế giới đã ghi nhận hơn 3,2 triệu ca nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, song song với cuộc chiến đầy cam go đẩy lùi virus SARS-CoV-2.
Thì thế giới cũng phải đối mặt với đại dịch tham nhũng.
Việc các chính phủ đẩy nhanh tốc độ mua sắm để ứng phó với đại dịch đã tạo ra nhiều kẽ hở.
Cho một số quan chức, nhà thầu trục lợi bất chính trong thời điểm khủng hoảng toàn cầu như thời điểm này.
Khi các hộp thức ăn được cung cấp đến tay những gia đình bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 ở bang Ceará.
Colombia, các nhà quan sát ở bang này đã đặt ra nghi vấn về mức giá quá cao mà chính quyền đã trả cho các nhà cung cấp thực phẩm.
Một nhà lập pháp ở Ceja đã tự đi xuống các cửa hàng tạp hóa địa phương để so sánh giá.
Ở đó ông đã mua được những sản phẩm tương tự với giá chỉ bằng một nửa giá mà chính quyền bang Ceará phải trả.
Cụ thể, chính phủ đã chi ra 2,81 đô la Mỹ cho 250 gram cà phê, trong khi đó giá chỉ có 1,2 đô la Mỹ tại cửa hàng tạp hóa.
Tuy nhiên, thống đốc bang Ceará, ông Monsalvo Neco.
Lại từ chối đưa ra bình luận về báo cáo này, ông viết trong một tin nhắn trên WhatsApp.
Tôi không phải báo cáo bất cứ điều gì với bạn. Tôi đã dành nhiều năm để làm điều này.
Tôi không phải ngẫu hứng. Đây là lần thứ hai tôi ở trong văn phòng vì tôi đã được bầu lại.
Ngay sau đó, liên tiếp 14 vụ án tham nhũng liên quan đến virus SARS-CoV-2 ở Colombia đã bị phanh phui.
Theo Washington Post, Colombia chính là một trong những quốc gia có tỷ lệ tham nhũng cao hàng đầu thế giới.
Colombia thực sự.
Đang phải cùng lúc đối mặt với ba đại dịch COVID-19, nạn đói và nạn tham nhũng.
Đại dịch đang khiến những lỗ hổng trong bộ máy chính trị càng lộ rõ hơn.
Các quốc gia trên toàn thế giới đều đang tiêu tốn hàng nghìn tỷ đô la Mỹ để chống lại sự bùng phát của đại dịch COVID-19 và sự suy yếu của nền kinh tế.
Khi các chính phủ đua nhau tìm mọi thứ từ viện trợ thực phẩm đến thiết bị y tế.
Họ đang ưu tiên tốc độ hơn là tính minh bạch, bỏ qua đấu thầu và các biện pháp bảo vệ khác để theo kịp đại dịch.
Và gần như các chính phủ không có lựa chọn.
Với tốc độ của cuộc khủng hoảng đang diễn ra, họ phải mua thật nhanh nếu không có thể khiến hàng triệu người gặp rủi ro.
Tuy nhiên, mối quan tâm đang gia tăng đối với người đóng thuế trên khắp thế giới về tỷ lệ phần trăm lót tay cho các quan chức tham nhũng, nhà thầu thân hữu và các tập đoàn tội phạm.
Có những vụ việc đang xảy ra ngay trong khoảng thời gian này.
Nhìn vào khoảng trống trong hệ thống và số tiền chính xác được chi cho vấn đề sẽ công bằng khi nói rằng chúng tôi rất lo ngại.
Tại Romania, các quy trình đấu thầu thông thường đã bị bỏ qua để tăng tốc độ mua sắm.
Các nhà phê bình đang cảnh báo về các giao dịch cửa sau.
Một chuyên gia về cải cách hành chính công ở Romania đã gọi cuộc cạnh tranh cho hợp đồng liên quan đến virus SARS-CoV-2 là một khu vực màu xám.
Viện trợ lương thực cho người lao động đang gặp khó khăn do cách ly xã hội trở thành mục tiêu béo bở.
Khi chính phủ Bangladesh đưa ra nỗ lực trong tháng này để phân phối gạo cho những công nhân bị ảnh hưởng, hơn 272 tấn gạo đã biến mất.
Khoảng 50 người liên quan, bao gồm các quan chức liên bang và địa phương bị buộc tội cố gắng bán gạo với giá cao hơn.
Chính phủ Bangladesh đang cố gắng cải thiện kế hoạch cứu trợ bằng cách bỏ qua một số quan chức.
Với một cuộc khủng hoảng quốc gia như vậy, người ta kỳ vọng những đức tính tốt nhất của con người sẽ phát huy.
Sự đồng cảm và đoàn kết mà chúng ta thấy xung quanh theo nhiều cách.
Nhưng điều đáng tiếc và đáng xấu hổ nhất, tệ nạn tồi tệ nhất của con người cũng xuất hiện.
Ở một số nơi khác trên thế giới, các quy định chống tham nhũng trong bối cảnh đại dịch đã giúp chỉ ra các thỏa thuận đáng ngờ.
Nhiều quốc gia đang tìm cách giảm thiểu các kẽ hở dễ phát sinh tiêu cực này.
Argentina đã siết chặt luật chống tham nhũng, theo đó các hợp đồng mua sắm công phải được công khai để người dân có thể tìm kiếm trực tuyến.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cuộc chiến chống tham nhũng vẫn sẽ diễn biến hết sức phức tạp, đòi hỏi một giải pháp toàn diện giữa các quốc gia.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.